Văn phòng Chính phủ cần nghiên cứu xây dựng đề án thiết lập hệ thống thông tin chính phủ phi giấy tờ.
Nhằm rút ngắn thời gian họp, giảm giấy tờ hành chính và hệ thống điện tử về tham vấn chính sách.
Nhằm giúp người đứng đầu ra quyết định kịp thời hơn.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp về kinh nghiệm triển khai xây dựng chính phủ điện tử diễn ra vào chiều nay.
Đánh giá cao tinh thần làm việc của Văn phòng Chính phủ cùng với một số bộ ngành và doanh nghiệp trong thời gian qua.
Đã hướng tới chính phủ số và tiến trình xây dựng chính phủ điện tử.
Tuy đã triển khai nhiều nhiệm vụ đã đạt được kết quả nhất định, nhưng vẫn còn chậm trễ, chưa xác định rõ được mục tiêu triển khai.
Một trong những lý do là chúng ta cũng chưa xác định rõ được lộ trình và mục tiêu cụ thể để triển khai.
Bên cạnh đó thì đúng như các ông chí nói, một số bộ ngành cũng còn coi nhẹ cái việc này, né tránh cái việc này.
Chưa coi là nhiệm vụ của cấp trưởng trong việc này, nhất là áp dụng công nghệ vào công tác quản lý, điều hành.
Có một số cơ quan thì mang nặng tính hình thức, chưa quan tâm đến hiệu quả.
Thủ tướng yêu cầu cần phải cải cách cơ chế chính sách, nhất là việc kết nối phi tập trung về cơ sở dữ liệu, cởi mở thông tin.
Bộ Thông tin Truyền thông cần nghiên cứu xây dựng nghị định về bảo vệ thông tin riêng tư, sau này sẽ nâng lên thành luật.
Chính phủ điện tử gắn chặt với cải cách hành chính và ứng dụng công nghệ thông tin ở mọi cấp, mọi ngành, trong đó công nghệ thông tin là công cụ để thực hiện mục tiêu cải cách.
Văn phòng Chính phủ trong tháng 11 năm 2018 phải trình Thủ tướng xem xét phê duyệt đề án về giải pháp kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa các cơ quan hành chính nhà nước.
Và khẩn trương thực hiện việc gửi nhận văn bản điện tử giữa các cơ quan trong hệ thống hành chính nhà nước.
Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành.
Phải là những cơ quan đi đầu trong việc thực hiện chính sách phi giấy tờ ở Việt Nam. Phi giấy tờ ở các bộ ban ngành trừ những văn bản mật để mà giảm giấy tờ nhiều hơn nữa.
Hiện nay cái văn bản điện tử với cơ quan thì cũng còn hạn chế lắm không chị? Thì cái này phải áp dụng mạnh mẽ hơn và quán triệt tốt hơn đến mọi cơ quan đơn vị.
Giao cho Văn phòng Chính phủ nghiên cứu xây dựng đề án thiết lập hệ thống thông tin chính phủ phi giấy tờ.
Để phục vụ cho.
Đạo điều hành của Chính phủ, của Thủ tướng Chính phủ để rút ngắn thời gian họp, giảm giấy tờ hành chính và hệ thống điện tử về tham vấn chính sách để cung cấp đầy đủ các thông tin giúp người đứng đầu cơ quan hành chính nhà nước ra quyết định kịp thời hơn.
Thủ tướng đồng ý thành lập Ủy ban Quốc gia về Chính phủ điện tử trên cơ sở kiện toàn lại Ủy ban Quốc gia về ứng dụng công nghệ thông tin, nhấn mạnh mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số và dữ liệu mở.
Thủ tướng Chính phủ là Chủ tịch Ủy ban trực tiếp chỉ đạo hoạt động xây dựng Chính phủ điện tử, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm Phó Chủ tịch, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ làm Chủ tịch kiêm Tổng thư ký, giúp Thủ tướng theo dõi, đôn đốc, điều phối hoạt động của ủy ban này.
Ủy ban có tổ công tác giúp việc, kiêm nhiệm để thực hiện nhiệm vụ được giao mà cụ thể là Cục Cải cách Thủ tục Hành chính.